Với điều kiện địa lý cùng nằm trên bán đảo Đông Dương, hai dân tộc Việt Nam Lào luôn đoàn kết liên minh chiến đấu trong quá trình bảo vệ và xây dựng đất nước.
Trận đánh lớn nhất bảo vệ Thà Khẹc năm 1946, khi thực dân Pháp quay trở lại xâm chiếm Lào, đã nêu một tấm gương sáng ngời về lòng dũng cảm.
Một biểu tượng cao đẹp về tình đoàn kết gắn bó keo sơn giữa quân và dân hai nước Việt Nam Lào.
Đài tưởng niệm trận đánh ngày 21 tháng 3 năm 1946 tại thị xã Thà Khẹc, tỉnh Khăm Muộn, Trung Lào.
Nơi đây 71 năm trước đã diễn ra một trận đánh hoàn toàn không cân sức giữa gần 2.000 quân Lê Dương của Pháp được trang bị vũ khí hiện đại và khoảng 200 thanh niên Việt Lào.
Dưới sự chỉ huy trực tiếp của Hoàng thân Suphanuvong, khi đó vừa là Tổng tư lệnh Lào, kiêm Tổng chỉ huy các lực lượng vũ trang Liên quân Lào Việt trong chính phủ độc lập Lào Issala, được trang bị một số lượng rất ít vũ khí lạc hậu.
nơi đây bảy mươi một năm trước đã diễn ra một trận đánh hoàn toàn không cân sức giữa gần hai quân lê dương của pháp được trang bị vũ khí hiện đại và khoảng hai trăm linh thanh niên việt lào

Vì vậy, các con không được quên công ơn to lớn này. Bố tôi dạy chúng tôi rằng chúng ta phải làm hết sức mình để tiếp tục phát triển mối quan hệ tốt đẹp của hai nước, để hai nước chúng ta luôn yêu thương nhau, thế hệ này phải truyền dạy cho thế hệ sau.
Ngày 30 tháng 10 năm 1945, Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã nhất trí ký kết Hiệp định Liên minh, còn gọi là Hiệp định thành lập Liên quân Lào Việt, với Chính phủ độc lập Lào Ít Sa Lạ.
Và ngay từ trận chiến đầu tiên tại Tha Khẹc, tinh thần xả thân vì nhau, sẵn sàng hy sinh vì nhau đã thể hiện rất rõ. Đây chính là sợi chỉ xuyên suốt giúp hai nước cùng nhau đánh thắng hết kẻ thù này đến kẻ thù khác và vẫn tiếp tục nắm tay nhau trong công cuộc bảo vệ và xây dựng đất nước hiện nay.